Ngày 23 tháng 4, Tòa án Nhân dân huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng tuyên phạt bị cáo Ngô Văn Tuân.
Sinh năm 1998, trú tại thôn Kim Đới 1, xã Hữu Bằng, huyện Kiến Thụy, 36 tháng tù giam.
Về tội cố ý gây thương tích với đồng chí Đặng Chí Trung, công an huyện Kiến Thụy.
Ngoài ra, bị cáo Tuân còn bị xử phạt vi phạm hành chính về hành vi không đội mũ bảo hiểm với người đi mô tô.
và chở người ngồi trên xe không đội mũ bảo hiểm, điều khiển xe không mang theo giấy đăng ký xe.
Và giấy chứng nhận bảo hiểm trách nhiệm dân sự còn hiệu lực của chủ xe.